Hoài Đức được chuyển đổi thành trạm y tế lưu động đầu tiên ở Hà Nội đã bắt đầu đón bệnh nhân COVID-19. Sau khi thực hiện cách ly F1 tại nhà, Hà Nội cũng đã kích hoạt các trạm y tế thu dung điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19 để giảm tải cho y tế tuyến trên. Trường Trung học cơ sở Tiền Yên, huyện Hoài Đức là trường do

theo ghi nhận tính đến sáng ngày mười sáu tháng mười một tổng số ca mắc covid mười chín trên toàn cầu là hai trăm năm mươi bốn bốn trăm bốn mươi năm một trăm linh bảy ca
trong đó có năm một trăm hai mươi ba trăm năm mươi chín người tử vong

trong khi số ca tử vong mới cao nhất thế giới xảy ra tại nga trên một hai trăm linh ca

nhiều nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch
Nước trên thế giới đang lần lượt điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch, chuyển từ Zero COVID-19 sang sống chung với COVID-19.
Tuy nhiên, việc xuất hiện biến thể mới đang làm chậm quá trình bình thường.
Mới ở một số nước.
Thời gian gần đây, khá nhiều ca nhập viện do phản vệ nặng tại các cơ sở y tế.
Nhưng lại bị nhầm tưởng là sốc phản vệ sau tiêm vaccine covid mười chín.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp lại do các nguyên nhân khác.
Ví dụ như việc sử dụng thuốc sau tiêm ngừa, phát hiện bệnh nền khi tiêm vaccine covid mười chín.
Dưới đây là các phản ứng sau tiêm nhưng không phải do vaccine COVID-19.
Sốt là phản ứng thường gặp sau tiêm, với bất kỳ vaccine nào cũng có thể gặp phản ứng này.
Với vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca được ghi nhận khoảng.
40 bệnh nhân có sốt sau tiêm, trong đó 7,6 sốt trên 38 độ C.
Đây không phải là phản ứng nguy hiểm, nhưng nếu sốt trên 38,5 độ C.
Thì cần được sử dụng thuốc hạ sốt để kiểm soát nhiệt độ cơ thể.
Tránh các biến chứng của việc tăng thân nhiệt quá mức và để người bệnh dễ chịu hơn.
Tuy nhiên, khá nhiều bệnh nhân sau tiêm thấy bị sốt, mệt tự ra hiệu thuốc mua thuốc về uống.
Sau đó người mẩn đỏ toàn thân, phù mắt, thở rít, tím tái.
Đây cũng là những biểu hiện có thể gặp sau khi dùng thuốc.
Nếu không chuẩn đoán và xử lý đúng thì lại dễ lầm tưởng là nguyên nhân tạo ra phản ứng là do vaccine.
Ngoài phản vệ, còn có nhiều nhóm bệnh khác phải nhập viện sau tiêm vaccine covid mười chín.
Nhưng thực ra chẳng hề liên quan đến vaccine.
Ví dụ như mất kiểm soát huyết áp, nhiều trường hợp đã biết mình mắc bệnh tăng huyết áp.
Nhưng do quá lo lắng mà huyết áp tăng cao hơn cả trước, trong, sau và khi được tiêm ngừa.
Một số trường hợp khác, khi khám sàng lọc trước tiêm, đo huyết áp rất cao mới biết mình bị tăng huyết áp.
Bởi trước đó chưa bao giờ đo huyết áp nên không phát hiện ra mình bị mắc bệnh.
Thứ hai, rối loạn nhịp tim.
Nhiều trường hợp nhịp tim tăng cao trên 100 chu kỳ trên phút cả trước, trong và sau tiêm chủng.
Nhưng hầu hết các trường hợp là do bệnh sẵn có nhưng không được phát hiện, không được điều trị.
Nhưng trường hợp nhịp tim tăng do tâm lý thì sẽ dần dần tự ổn định.
Thứ ba, rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Trường hợp này thường gặp do dùng các loại thuốc điều trị chứng gây tăng glucose máu.
Các thuốc giảm đau chống viêm hoặc các loại corticoid mà rất nhiều hiệu thuốc bán không cần đơn của bác sĩ.